Tại Phú Thọ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Đức Thức sinh năm 1998 ở khu 1 xã Sơn Thủy, huyện Thanh Thủy về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra bước đầu xác định vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7, khi đang ngồi uống rượu cùng nhóm bạn.
Thì Nguyễn Đức Thức cùng hai bạn nữ ở phòng trọ kể chuyện bị một người đàn ông trung tuổi dùng dao đe dọa.
Thức đã cùng với Nguyễn Tiến Mạnh, Khuất Trung Kiên và Lý Láo Lỡ còn gọi là Minh cùng chú tại tỉnh Hà Giang đi xe máy ra khu vực quán ăn đêm ở khu 17 xã Đồng Trung.
Tại đây nhóm của Thức đã gặp anh Đặng Ngọc Đàn, anh Đàn có tiền sử bệnh thần kinh.
Cho rằng anh Đàn là người vừa dùng dao đe dọa hai bạn nữ cùng phòng trọ.
Giữa anh Đàn và nhóm của Thức đã xảy ra xô xát.
Thức đã dùng dao.
Chém vào vùng ngực cổ của anh Đàn.
Sau đó các đối tượng đi cùng dùng gạch đá và ván gỗ ném vào người anh Đàn.
Được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên anh Đàn đã qua cơn nguy kịch.
Công an huyện Thanh Thủy nhanh chóng xác định được toàn bộ nhóm đối tượng gây án.
Tuy nhiên sau khi gây án, Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên đã bỏ trốn.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên khi cả hai đang trên đường bỏ trốn lên Yên Bái.